Thông tư quy định về đào tạo cấp giấy phép lái xe do Bộ Giao thông Vận tải vừa ban hành.
Yêu cầu kể từ ngày 1 tháng 5 năm 2020, các cơ sở đào tạo phải lắp thiết bị giám sát thời gian học lý thuyết.
Như thiết bị chấm vân tay cho học viên, bảo đảm học lý thuyết đầy đủ thời gian mới được dự sát hạch.
Đặc biệt, thông tư quy định các cơ sở đào tạo phải lắp thiết bị giám sát thời gian.
Và số km thực hành lái xe thực tế trên đường của học viên.
Phòng thi lý thuyết tại các trung tâm sát hạch sẽ được lắp đặt camera giám sát từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Sân sát hạch lái xe cũng được camera giám sát tại các khu vực như điểm xuất phát, dừng và khởi hành xe trên dốc.
Qua vệt bánh xe, qua ngã tư, ghép xe vào nơi đỗ và bài kết thúc.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam sẽ xây dựng một trung tâm quản lý đào tạo, sát hạch cấp giấy phép lái xe.
Để thực hiện việc giám sát trực tuyến trên toàn quốc nhằm giám sát được thời gian học lý thuyết.
Số km lái xe trên đường của từng học viên qua các thiết bị theo dõi tại cơ sở đào tạo.
Ngoài ra, học viên còn sát hạch xử lý các tình huống trên phần mềm mô phỏng.
Ngoài sát hạch lý thuyết và thực hành như trước đây.
Thiết bị mô phỏng bao gồm hệ thống máy tính, phần mềm mô phỏng và cabin học lái ô tô.
Sẽ được sử dụng cả trong đào tạo và sát hạch.
Do các trung tâm đào tạo và sát hạch cần thời gian đầu tư thiết bị mô phỏng.
Nên việc đào tạo nội dung này được thực hiện từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Và sát hạch từ ngày 1 tháng 5 năm hai nghìn.